Tại cầu đường sắt Ông Ngọ thuộc địa phận xã Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ ra quân thi công gói thầu 6 cầu yếu đường sắt.
Đây là gói thầu xây lắp đầu tiên thuộc dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Gói thầu có giá trị 82,7 tỷ đồng, thi công trong vòng 8 tháng.
Việc gia cố các trụ chống va sô nhằm hạn chế thấp nhất những tổn thất do va chạm của tàu thuyền đối với cầu đường sắt trên tuyến.